Y tế tại nhà nơi lưu trú nếu đủ điều kiện hoặc cách ly y tế tập trung trong vòng 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày đến về Bình Phước. Đối với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng COVID-19, cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú nếu đủ điều kiện hoặc cách ly y tế tập trung trong vòng 14 ngày. Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ nhất.
Và ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày đến về Bình Phước.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.